Mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có ý kiến chỉ đạo yêu cầu Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Làm rõ trách nhiệm xử lý vi phạm hoạt động giao thông vận tải liên quan đến bãi xe lấn chiếm.
Số 391 397 đường Đinh Bộ Lĩnh.
Suốt một thời gian dài, nhiều vi phạm công khai tại bến xe này tồn tại như thách thức pháp luật.
Hai bãi xe số 391, 397 đường Đinh Bộ Lĩnh, quận Bình Thạnh chiếm hàng nghìn mét vuông đất ven sông Bình Triệu.
Tình trạng đón trả khách không theo bến dẫn đến cảnh tượng bát nháo, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Trong nhiều cuộc họp trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết chưa đủ thẩm quyền để giải quyết dứt điểm tình trạng tại đây.
Do đó mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố giao công an thành phố làm rõ trách nhiệm trong công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm hoạt động giao thông vận tải liên quan đến bãi xe lấn chiếm số 391 và 397 Đinh Bộ Lĩnh.
Đồng thời làm rõ nghi vấn có tổ chức cá nhân bảo kê cho bến xe cóc này hoạt động.
Và báo cáo Ủy ban Nhân dân tp hcm trong vòng 7 ngày làm việc.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Làm rõ quy trình xứ phạt sai phạm của đơn vị kinh doanh dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Bên cạnh đó, tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc quyết liệt.
Xử lý dứt điểm tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Liên quan đến việc lấn chiếm đất sông Bình Triệu của hai bãi xe 391 và 397 Đinh Bộ Lĩnh.
Ubnd quận Bình Thạnh cho biết sẽ tổ chức cưỡng chế trong quý 2 năm nay.